Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết đến ngày 17 tháng 4 vẫn còn 2.276 người dân.
Chủ yếu từ Lào về đang được cách ly tại các khu cách ly tập trung của tỉnh.
Đáng nói là trong số này có 1.913 người đã ở quá 14 ngày nhưng chưa được xét nghiệm COVID-19 để trở về nhà.
Nguyên nhân dẫn đến tình trạng trên là do lượng người cách ly lớn.
Nhưng năng lực xét nghiệm sàng lọc COVID-19 ở tỉnh Thừa Thiên Huế tối đa chỉ có thể trả 400 đến 450 kết quả một ngày.
Đã có rất nhiều người phải ở lại trong khu cách ly tập trung sang ngày thứ 21, 22 để chờ được sàng lọc.
Thừa Thiên Huế đã đề nghị Bộ Y tế giúp địa phương công tác này.